Tính đến 18 h ngày hôm nay 21 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca nhiễm COVID-19 mới.
Đây đều là những ca nhiễm đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 21 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.144 ca.
Số ca điều trị khỏi hiện là 1.046 ca, số ca còn đang điều trị là 63 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.929 người.